Tiếp tục ngày làm việc thứ 10 kỳ họp thứ 7, chiều nay Quốc hội đã thảo luận ở hội trường về dự án luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật kinh doanh, bảo hiểm và luật sở hữu trí tuệ.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Dự thảo luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật kinh doanh bảo hiểm và luật sở hữu trí tuệ có những quy định về việc cung cấp dịch vụ phụ trợ bảo hiểm.
Theo đại biểu, quy định này đã tạo điều kiện thuận lợi và cân bằng giúp doanh nghiệp bảo hiểm hoạt động hiệu quả với mục tiêu bảo vệ quyền lợi của khách hàng tham gia bảo hiểm, nâng cao hiệu lực hiệu quả quản lý của nhà nước.
Tôi đề nghị, một là tôi cho rằng khi chúng ta muốn thị trường bảo hiểm trở thành một thị trường chiến lược thì cần phải có cơ chế, chính sách làm sao cho thị trường này phát triển một cách toàn diện, an toàn, bền vững, hiệu quả, đáp ứng nhu cầu bảo hiểm đa dạng.
Của các tổ chức, cá nhân. Đặc biệt, khi chúng ta hội nhập, chúng ta cam kết mở cửa thị trường đối với dịch vụ phụ trợ bảo hiểm thì chúng ta phải làm sao để cho phụ trợ bảo hiểm phát triển để góp phần thúc đẩy sự phát triển chung của thị trường bảo hiểm.
Về điều kiện đối với tổ chức cung cấp dịch vụ phụ trợ bảo hiểm, quy định cá nhân trực tiếp thực hiện hoạt động phụ trợ bảo hiểm phải đáp ứng tiêu chuẩn về văn bằng hoặc chứng chỉ về phụ trợ bảo hiểm.
Thì tôi thấy rằng quy định như vậy.
Rất chung, thiếu minh bạch, không rõ cấp độ văn bằng chứng chỉ và tiêu chuẩn khác là gì.
Nên tại cái phiên thảo luận tổ thì tôi đã đề nghị.
Đối với mỗi loại hình dịch vụ phụ trợ bảo hiểm.
Cần quy định cụ thể về văn bằng, chứng chỉ và tiêu chuẩn khác.
Riêng đối với tiêu chuẩn khác, trong trường hợp chưa đủ điều kiện.
Để xác định cụ thể thì quy định về nguyên tắc rồi giao Chính phủ quy định chi tiết.
Việc bổ sung các dịch vụ phụ trợ bảo hiểm vào luật kinh doanh bảo hiểm.
Như là một nhóm thống nhất.
Cách thiết kế này chưa phù hợp với bản chất của các loại dịch vụ.
Có liên quan tới bảo hiểm cũng như thông lệ quốc tế.
Tôi đề nghị ban soạn thảo cân nhắc điều chỉnh lại các quy định liên quan.
Theo hướng gộp dịch vụ đại lý bảo hiểm, môi giới bảo hiểm.
Vào cùng nhóm dịch vụ phụ trợ bảo hiểm.
Cụ thể, sửa đổi quy định dự kiến tại khoản 21 điều 3 giải thích từ ngữ theo hướng.
Dịch vụ phụ trợ bảo hiểm bao gồm cả đại lý bảo hiểm và môi giới bảo hiểm.
Đồng thời cân nhắc các dịch vụ phụ trợ khác.
Giữ nguyên các khoản định nghĩa hoạt động đại lý bảo hiểm và môi giới bảo hiểm.
Trong điều 3 luật hiện hành, bổ sung 4 khoản định nghĩa về 4 hoạt động dịch vụ phụ trợ mới.
Các đại biểu nhất trí với quy định cần nâng cao hơn nữa điều kiện về chuyên môn.
Tiêu chuẩn của cá nhân hoạt động dịch vụ phụ trợ bảo hiểm.
Phải có trình độ tối thiểu là đại học và chuyên ngành bảo hiểm hoặc tốt nghiệp.
Từ đại học trở lên thuộc chuyên ngành khác nhưng có chứng chỉ về bảo hiểm.
Và phải có cơ chế giám sát.
Chặt chẽ đối với cá nhân cung cấp dịch vụ tư vấn bảo hiểm độc lập.